Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cối gây thương tích xảy ra tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa vừa ra quyết định khởi tố 24 bị can.
Và áp dụng các biện pháp ngăn chặn theo quy định để điều tra xử lý.
Chiều ngày 14 tháng 3, tại khu vực thi công tuyến đập đầu mối của thủy điện Mây Hồ thuộc xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa.
Do chưa thống nhất được đơn giá hỗ trợ giữa công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ là chủ đầu tư.
Với một số hộ dân trên địa bàn nên các hộ dân đã ngăn cản không cho thi công.
Đơn vị thi công đã thuê Hoàng Quang Trương đến bảo vệ công trường.
Từ đây Trương đã liên hệ với một số đối tượng và thu nạp khoảng 60 người từ nhiều địa phương khác nhau.
Trương cùng đồng bọn cũng chuẩn bị hàng chục tuyếp sắt để làm hung khí.
Ngăn cản người dân. Vụ ẩu đả giữa hai bên đã khiến 17 người dân và 9 người của Trương bị thương tích.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an thị xã Sapa đã có mặt tại hiện trường, phối hợp với chính quyền địa phương.
Vận động giải tán đám đông và đưa các đối tượng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Sau khi truy tìm đánh đập bạn gái ép về sống chung không thành, đối tượng đã có hành động man dợ là dùng dao.
Cắt cổ tay cháu gái ruột của cháu gái.
Cháu của bạn gái mới chỉ có 3 tuổi khiến cháu bị đứt gân tay, mạch máu.
Vụ việc gây xôn xao dư luận này xảy ra ở Quảng Ngãi và hiện đang được công an huyện Nghĩa Hành khẩn trương điều tra.
Chiều 25 tháng 3, trong lúc hai con ruột của anh Trần Văn Dương ở thôn Phú Châu, xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành đang xem TV trong nhà.
Thì một đối tượng lạ mặt đeo khẩu trang đi bộ vào nhà và dùng dao cắt cổ tay cháu Trần Thiên An, 3 tuổi, gây thương tích sức khỏe 35%.
Đứt dây thần kinh giữa cổ tay trái, đứt động mạch quay cổ tay trái, đứt gân gấp ngón 2, 3 và gân gấp ngón cái dài.
Nó chưa biết gì hết, nó mới có ba mươi mấy tháng, 30 tháng mà cắt nó đứt hết dây gân như vậy đó, thì thấy nó quá đáng thương cho đứa nhỏ.
Tại cái thời điểm xảy ra vụ việc thì chỉ có hơi cháu nhỏ ở nhà, hàng xóm láng giềng thì không có mà biết về cái thông tin về đặc điểm cũng như về cái phương tiện của đối tượng.
Tuy nhiên là.
Với cái bàn có biện pháp nghiệp vụ và với cái tinh thần cương quyết tấn công trấn áp tội phạm trong đêm.
Chúng tôi đã rà soát có cái mối quan hệ của người thân thích của cháu bé, rồi là rà soát để xác minh về có cái mâu thuẫn của gia đình anh Dương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nghĩa Hành đã làm rõ đối tượng Trương Quang Cường, 42 tuổi, ở phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Đối tượng đã khai nhận hành vi ma.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, vào trưa nay, Giám đốc Sở Y tế Long An Huỳnh Minh Phúc xác nhận ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tử vong tại bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An.
Vụ tai nạn xảy ra trên đường ông Lê Hòa Bình đi công tác. Thời điểm đó, tài xế Nguyễn Quang Vinh điều khiển xe ô tô chở ông Lê Hòa Bình và một người khác đi theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Tiền Giang. Khi đến địa phận huyện Bến Lức.
Tỉnh Long An, chiếc xe bất ngờ nổ lốp sau và bị lật ngang. Cả ba người trên xe bị thương nặng. Ông Lê Hòa Bình được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Long An trong tình trạng nguy kịch.
Dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do bị thương quá nặng, khi đưa vào bệnh viện đã ngưng tim, ngưng thở nên ông Lê Hòa Bình đã không qua khỏi.
Đến 11 giờ 30 phút ngày 29 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cùng đoàn công tác của thành phố đã đến bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An đưa thi thể ông Lê Hòa Bình về thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tang lễ.
Viên thuốc lắc là tăng vật vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an quận Cẩm Lệ.
Phát hiện thu giữ của đối tượng Nguyễn Anh Nhiều.
trú tại quận Cẩm Lệ.
Trước đó, các trinh sát phát hiện nhiều có các hoạt động bất minh.
Liên quan đến các đối tượng mua bán ma túy số lượng lớn.
Nên khẩn trương lập án đấu tranh.
Tối ngày 28 tháng 3, các trinh sát đã ập vào bắt quả tang Nhiều.
Khi vừa giao dịch một lượng lớn ma túy.
Với đối tượng Hoàng Đức Thảo.
Thu giữ 25 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Nhiều.
Lực lượng công an thu giữ thêm 1.575 viên thuốc lắc.
Và một số dụng cụ để phân chia ma túy.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Trí Tâm, Phạm Lê Minh Cường, Nguyễn Thanh Sang.
Tổng cộng 54 năm tù.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và Huỳnh Tấn Phong 2 năm 6 tháng tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, tối ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tại khu vực thuộc phường Châu Phú B.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Lực lượng công an phát hiện Cường có biểu hiện nghi vấn.
Nên mời về trụ sở làm việc.
Qua kiểm tra phát hiện Cường tàng trữ 5 bọc ma túy đá.
Loại methamphetamine trọng lượng trên 200 gram.
Cường khai nhận số ma túy trên là của Tâm.
Và Sang là em ruột của Tâm đưa cho Cường.
Đem lên thành phố Hồ Chí Minh.
Giao lại cho người khác.
Ngày hai tháng 1, Sang, Phong bị bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi Sang và Tâm thuê ở.
Lực lượng công an thu giữ trên 82 gram ma túy.
triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phong.
Thu giữ trên 0,2 gram ma túy đá.
Riêng Tâm vào ngày 11 tháng 2 năm hai nghìn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Bình Tân.
Tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trương Thanh Hải, trú tại tp hcm.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra.
Vào chiều ngày 24 tháng 1.
Hải đã thuê xe ô tô và tự điều khiển.
Chở hai đối tượng khác đi.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến chùa Ông.
Thuộc xã Tân Lược, huyện Bình Tân.
Để trộm cắp tài sản.
Rạng sáng ngày 25 tháng 1.
Các đối tượng vào chùa lấy trộm.
Cái ghế đôn làm bằng sứ.
Có tổng giá trị 60 triệu đồng.
Công an huyện Bình Tân đã thu hồi tài sản.
Từ người mua ở tỉnh Thái Bình.
Trả lại cho người đại diện chùa ông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân.
Kêu gọi các đối tượng liên quan đến vụ trộm này.
Nhanh chóng đến cơ quan công an.
Gần nhất đầu thú để được hưởng.
Chính sách khoan hồng của nhà nước.
Để làm việc về hành vi.
Quay clip không đúng sự thật.
Đăng lên mạng xã hội.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đất Đỏ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã triệu tập Nguyễn Minh Luân.
Trú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó trên mạng xã hội có xuất hiện.
Một đoạn video clip của một nam thanh niên.
Ngồi trên xe tải giải.
Cọc tiền xuống đất với nội dung.
Cho đất ăn với tiêu đề.
Giới thiệu dự án 4 mẫu 61 nền.
Ở trung tâm thị trấn Đất Đỏ.
Trong đó nam thanh niên có hành động.
Giải tiền xuống đất và giới thiệu.
Khu đất này là dự án được phân lô.
Và bán nền với mục đích câu like, câu view.
Tương tác trên trang cá nhân.
Từ đó thuận lợi trong việc môi giới mua bán đất.
Cơ quan công an xác định nội dung.
Trong clip là hành vi phản cảm.
Đưa thông tin sai sự thật gây ảnh hưởng không tốt.
Đến người sử dụng mạng xã hội.
Đồng thời gây dư luận xấu trong nhân dân.
Công an huyện Đất Đỏ đã cho Nguyễn Minh Luân.
Làm cam kết không tái phạm.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ về việc.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong lúc tuần tra kiểm soát.
Vào tối ngày hôm qua 28 tháng 3.
Tổ công tác của trạm cảnh sát.
Giao thông cửa ô Hòa Nhơn.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Đã dừng và kiểm tra hai xe ô tô.
Phát hiện 80 bình khí cười.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể tại tuyến đường tránh Nam Hải Vân.
Trường Sơn, quốc lộ 14B.
Tổ công tác phát hiện hai xe ô tô.
Do tài xế Nguyễn Hữu Trường.
Và Nguyễn Quỳnh Anh Ngọc điều khiển.
Chở 80 bình khí cười đủ kích cỡ.
Qua làm việc, hai tài xế trên không xuất trình.
Được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và thừa nhận đã đặt mua số bình khí cười trên.
Từ các tỉnh phía Bắc.
Giao nhận tại Đà Nẵng.
Và đem về cung cấp cho các cơ sở kinh doanh karaoke.
Dịch vụ giải trí trên địa bàn.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Trung Chính.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại khu Quế Trạo.
Phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Đức Hải.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Hộ khẩu thường trú tại tổ 3E khu 2.
Phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng.
Đối tượng cao 1m70.
Và có sẹo chấm ở lông mày trái.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh.
Huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Ra quyết định truy nã cũng về tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng hãy báo ngay cho.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được.
Bảo mật và sẽ có phần thưởng cho.
Những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.